Hôm nay, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến viếng Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia A1, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Tham dự lễ viếng có các đồng chí lãnh đạo nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các thành viên Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn.
và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước trong ba năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương và các tỉnh thành phố.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi vòng hoa và lễ kính dâng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ.
Quốc gia A1, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đại biểu đã kính cẩn dâng hương.
Đặt vòng hoa bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc tới Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng cán bộ chiến sĩ thanh niên.
Xung phong, dân công hỏa tuyến, quân và dân đã không tiếc máu xương, anh dũng chiến đấu.
Hy sinh để làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, với tấm lòng thành kính tri ân, các đại biểu nguyện sống.
Chiến đấu học tập theo gương.
Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, phát huy truyền thống Điện Biên Phủ anh hùng.
Tiếp tục nỗ lực cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân thực hiện thắng lợi công cuộc công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng phồn vinh, thịnh vượng.